Mở đầu là thông tin mới nhất liên quan đến vụ tiêm nhầm vaccine Pfizer cho 18 trẻ em từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Tại huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Sáng ngày hôm nay, trao đổi với phóng viên báo chí, Chủ tịch UBND xã Yên Sơn Nguyễn Văn Tuấn cho biết.
Các cơ quan chức năng đang khẩn trương xác minh vụ việc, đồng thời đã cử cán bộ thăm hỏi và hỗ trợ các gia đình.
Đây là sự cố đáng tiếc trong tiêm chủng.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, chính quyền xã, huyện cùng các đơn vị liên quan đã khẩn trương đưa các cháu.
Đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn để kiểm tra xử lý kịp thời.
Cho đến sáng nay, sức khỏe của 18 cháu bé tạm thời ổn định, không có việc có cháu bé tử vong như thông tin đồn thổi.
Địa phương vẫn đang cử cán bộ túc trực tại bệnh viện để hỗ trợ các gia đình.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai đã họp khẩn và thông báo kết luận.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện về vụ việc, tổ chức 4 tổ công tác xuống gặp gỡ thăm hỏi gia đình các cháu bé.
Hiện xã đã hỗ trợ mỗi gia đình 1,5 triệu đồng.
Thời gian tới, chính quyền địa phương sẽ tiếp tục quan tâm hỗ trợ các gia đình.
Ngoài ra, xã Yên Sơn cũng phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan theo sát diễn biến vụ việc.
Kịp thời xử lý các vấn đề phát sinh, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.